Thông tin đầu tiên đến từ Đắk Nông. Ngày hôm nay, trưởng Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Đắk Nông ngăn chặn kịp thời một vụ gây rối trật tự công cộng trên địa bàn huyện.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên năng lượng Đắk Rung, Đắk Nông tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản, trong đó có nhóm của đối tượng Phạm Tuấn Kiên, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm bảo vệ công trình do anh Trương Văn Sơn làm tổ trưởng tổ bảo vệ.
Chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70 đến 80 người đã từ Đắk Lắk đến Đắk Song và đi cùng nhóm của Kiên trên 14 chiếc xe ô tô các loại.
Đến khu vực xã Nam Bình, huyện Đắk Song thì gặp anh Trương Văn Sơn và Nguyễn Tuấn Anh.
Nhóm của Kiên đã dùng dao phát.
Gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công làm anh Sơn bị thương phần mềm, còn anh Tuấn Anh bị thương ở đầu.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng với 7 xe ô tô các loại.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng đều thừa nhận hành vi gây dối trật tự.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cho biết vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Với nam thanh niên sinh năm 1995 ở thành phố Sóc Trăng về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Ngày 15 tháng 2, thanh niên này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân phát trực tiếp tại trụ sở công an phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Với nội dung không đội nón bảo hiểm thôi mà giao thông và 113, 6 người đè đánh anh tôi.
Không dừng lại ở đó, thanh niên này tiếp tục đăng tải một bài viết trên tài khoản Facebook cá nhân.
Với tiêu đề "Giao thông Sóc Trăng đánh dân" và kèm clip đăng tải trước đó.
Qua xác minh, cơ quan công an khẳng định thông tin mà thanh niên này cung cấp chia sẻ trên mạng xã hội là sai sự thật.
Xúc phạm uy tín lực lượng công an.
Trước đó vào đêm ngày 14 tháng 2, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Sóc Trăng đang tuần tra.
Thì phát hiện đôi nam nữ đi xe máy không đội mũ bảo hiểm, có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Sau khi thông báo lỗi, hai người này không đồng ý đo nồng độ cồn, có ý định lên xe rời đi.
Do hai người không hợp tác, có lời lẽ hành động xúc phạm tổ công tác nên lực lượng làm nhiệm vụ đã đưa về trụ sở công an phường 3 để làm việc.
Khi chưa nắm rõ được thông tin sự việc, nam thanh niên đã tự ý phát trực tiếp, đăng tải nội dung sai sự thật lên mạng xã hội.
Mặc dù không phải là nhà báo, tuy nhiên Nguyễn Văn Hùng ở thành phố Hải Dương lại sử dụng thẻ nhà báo giả.
Với mục đích là khi tham gia giao thông hoặc đến cơ quan doanh nghiệp liên hệ công tác được tạo điều kiện thuận lợi.
Vụ việc đã bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương phát hiện.
Vào trưa ngày 21 tháng 2, đội cảnh sát giao thông công an huyện Tứ Kỳ trong khi làm nhiệm vụ đã phát hiện Hùng điều khiển xe ô tô có nhiều nghi vấn sử dụng biển kiểm soát giả.
Nên yêu cầu dừng xe và kiểm tra giấy tờ.
Tuy nhiên, Hùng không xuất trình được giấy đăng ký xe ô tô mà chỉ xuất trình một thẻ nhà báo mang tên Nguyễn Văn Hùng, bút danh Nguyễn Hùng thuộc báo Nhân dân.
Khi được mời về cơ quan công an làm việc, Hùng khai nhận.
Biển số xe và thẻ nhà báo đều là giả, được đặt mua trên mạng xã hội, mục đích để được tạo điều kiện khi bị xử lý các lỗi vi phạm khi tham gia giao thông.
Cũng như thuận tiện cho cá nhân trong các giao dịch dân sự.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết, đơn vị đã bắt giữ được Nguyễn Tùng Ninh, trú tại quận Lê Chân, là thủ phạm gây ra một vụ hỏa hoạn khiến hai xe ô tô bị cháy.
Nguyễn Tùng Ninh khai nhận do có mâu thuẫn với anh họ của mình tên là Sơn nên rạng sáng ngày 23 tháng 2, Ninh điều khiển xe máy đến trước cửa nhà số 33 trên 33 Nguyễn Đức Cảnh.
Nhìn thấy một xe ô tô màu trắng gần đó, đoán đây là xe của anh Sơn nên Ninh đã cầm búa đập một nhát vào kính sau với mục đích để đổ xăng vào bên trong.
Tuy nhiên, kính xe không vỡ. Sau đó Ninh lấy xăng đổ vào bánh trước và bánh sau bên trái của xe rồi châm lửa đốt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Lê Trân đã xác định được đây là vụ cố ý hủy hoại tài sản, đồng thời nhanh chóng tìm ra nghi phạm là Nguyễn Tùng Ninh.
Bộ Y tế cho biết, trong tổng số 213,7 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã tiếp nhận, hiện đã phân bổ 201,9 triệu liều.
Đến nay thì 61 tỉnh thành thành phố đã có tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 mũi 2.
Trên 90% và chỉ còn hai địa phương có tỷ lệ bao phủ mũi 2 dưới 90%.
Cũng theo thông tin từ Bộ Y tế, để đảm bảo nguồn cung ứng và tăng cường khả năng tiếp cận thuốc mới trong điều trị COVID-19.
Ngày 17 tháng 2 vừa qua, Bộ Y tế đã có quyết định cấp giấy đăng ký lưu hành có điều kiện đối với 3 thuốc chứa hoạt chất Monopiravir sản xuất trong nước.
Thuốc chứa Monopiravir là thuốc mới được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Chính vì vậy, việc sử dụng thuốc này cần phải có sự thăm khám, kê đơn và hướng dẫn của bác sĩ, nhân viên y tế.
Người dân không nên lo lắng, tích trữ và tự ý sử dụng thuốc, vì việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe do các nguy cơ phản ứng có hại của thuốc.
Cũng liên quan đến thuốc kháng virus điều trị COVID-19 có chứa hoạt chất Molnupiravir sản xuất tại Việt Nam.
Ngay sau quyết định phê duyệt cũng như là công bố.
Giá bán lẻ của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, mặt hàng này đã được nhiều nhà thuốc ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh triển khai bán.
Ngay sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một nhà thuốc được bán thuốc điều trị COVID-19 có chứa hoạt chất Monupiravir trên phố Núi Trúc, Hà Nội.
Không xảy ra tình trạng đông đúc bởi quy định mua thuốc khá chặt chẽ.
Nhiều người dân cho biết, với mức giá 250.000 đồng trên một hộp là hợp lý so với điều kiện kinh tế hiện nay.
Ý định là mua cho cháu vì.
Nó còn con nhỏ mà, cho nên là nó cũng phải mua cho nó uống.
Chứng minh thư là chứng minh của phường.
Rồi ký vào đấy, giấy tờ ký vào hết để người ta vào sổ lưu trú người ta đấy.
Theo ghi nhận của phóng viên, các nhân viên quầy thuốc tư vấn rất kỹ về quy định được mua thuốc kháng virus như.
Phải có đơn chỉ định của bác sĩ hoặc giấy chứng nhận đang điều trị F của cơ sở y tế địa phương.
Đồng thời, tư vấn kỹ về việc sử dụng.
Dụng thuốc, tránh những tác hại không mong muốn.
Những người mà không có giấy tờ thì bọn em sẽ không bán.
Với cả triệu chứng của người ta không nặng thì bọn em không bán cho người ta, không đến mức là phải bán cái thuốc này ạ.
Từ hôm qua đến giờ nhà em bây giờ mới bán nên là số lượng khách quay ra mua cái này cũng khá là nhiều ấy ạ.
Mọi người cũng quan tâm đến nhiều.
Tuy vậy, có người vẫn chưa nắm rõ quy định mua thuốc điều trị covid mười chín.
Nhưng lo ngại dịch bệnh lây lan nên đã tìm đến hiệu thuốc với mục đích mua cho người thân hoặc mua dự phòng.
Em mua hộ ở dưới quê, giờ đang mắc nhiều.
Em lên đây em mua thuốc thì em cũng không biết là phải cần giấy tờ của bên phường xã với giấy tờ của gia đình các thứ.
Việc công khai bán thuốc đại trà giúp người dân an tâm về giá và chất lượng.
Hơn nữa còn giảm bớt được tình trạng nhiều người tìm mua các thuốc kháng virus tràn lan trên thị trường.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cần có các biện pháp giám sát chặt đối với hệ thống các nhà thuốc.
Tránh tình trạng gom thuốc hoặc mua tích chữ gây khan hiếm thuốc điều trị covid mười chín.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vụ cháy xe xảy ra vào rạng sáng 25 tháng 2 trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đã được lực lượng chức năng tiếp cận xử lý và hiện đang điều tra nguyên nhân.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng, lái xe Đào Đức Thoại sinh năm 1978, thường trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Điều khiển xe đầu kéo biển số 29C 01726 kéo theo rơ móc biển số 29R 50353 lưu thông theo hướng Dầu Giây đi tp Hcm.
Khi đến km 45.
Trên tuyến đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây thì xe bất ngờ bốc cháy.
Ngay sau đó, tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên tuyến đã tiếp cận hiện trường, phối hợp với lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy địa phương xử lý vụ việc, đồng thời phân luồng cảnh báo giao thông từ xa để đảm bảo an toàn.
Cho người và phương tiện lưu thông trên tuyến.
Đến 6 giờ 50 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã cơ bản dập tắt đám cháy.
Vụ cháy xe khiến ba ô tô gồm một xe Mercedes, hai xe VinFast, một máy gặt đập liên hợp và 10 lưỡi cài trên rơ móc đều bị cháy hư hỏng nặng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã thụ lý điều tra vụ việc theo quy định.
Còn trong trưa nay 25 tháng 2, một tòa nhà tại trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ phát hỏa.
Hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã được điều đến dập lửa.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 h 15 phút ngày 25 tháng 2 tại tòa nhà số 35 đường Nguyễn Trung Trực, phường Bến Thành, quận 1.
Thời điểm trên, nhiều người phát hiện lửa bùng lên từ tầng 3 của tòa nhà.
Phát hiện cháy, công nhân thi công trong tòa nhà hô hoáng dập lửa nhưng bất thành.
Sau đó những người bên trong hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Ít phút sau, lửa và khói bao trùm kín phần nóc tòa nhà.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 1 đã đến hiện trường phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm triển khai dập lửa.
Tuyến đường Nguyễn Trung Trực qua khu vực tòa nhà bị cháy đã được phong tỏa để phục vụ chữa cháy.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt.
Được biết tòa nhà xảy ra hỏa hoạn là công trình bỏ không, đang trong quá trình thi công phá dỡ.
Bước đầu xác định nguyên nhân cháy là do công nhân trong quá trình máy cắt phá dỡ công trình đã gây chập điện.
Chất cháy lập la phong bàn ghế cũ bỏ không, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Đến khoảng 15 giờ ngày hôm nay 25 tháng 2, tàu cảnh sát biển 8005 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã tìm kiếm vớt được một thi thể nghi là một trong số thuyền viên mất tích của tàu Vân Đồn ACE.
Thi thể được tìm thấy cách vị trí tàu bị nạn khoảng 56 hải lý theo hướng Tây Nam.
Tại hiện trường, hiện có 5 tàu tham gia tìm kiếm cứu nạn do tàu cảnh sát biển 8005 chỉ huy.
Tìm kiếm các thuyền viên bị mất tích còn lại của tàu Vân Đồn ACE.
Hiện khu vực biển tìm kiếm sóng gió cấp 6, cấp 7.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 23 tháng 2, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã điều động tàu cảnh sát biển 8005.
Xuất phát lên đường tham gia phối hợp với tàu trung tâm cứu nạn khu vực 3 tìm kiếm tàu bị nạn.
Hiện còn 7 nạn nhân đang mất tích.
Chiều ngày 25 tháng 2, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tịnh Biên, lực lượng liên ngành phát hiện và bắt quả tang.
Xe khách dường nằm vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và có xuất xứ nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu, tổng trị giá hàng hóa khoảng 200 triệu đồng.
Sáng cùng ngày tại khu vực thị trấn Tịnh Biên, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô khách.
Đang vận chuyển trên 1.720 hộp dầu cù là, gần 400 chai nước hoa và 20 can nhựa chứa 600 lít hóa chất.
Không rõ nhãn hiệu xuất xứ. Trước đó ngày 24 tháng 2, tổ công tác đã phát hiện bắt quả tang một ô tô khách.
Đang vận chuyển 199 sản phẩm túi xách không rõ nhãn hiệu xuất xứ và 75 hộp khẩu trang nhãn hiệu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba tài xế đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên, đồng thời thừa nhận vận chuyển thuê từ nhiều nơi về huyện Tịnh Biên giao cho khách hàng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh con tum vừa khởi tố
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố, bắt tạm giam đối với Nguyễn Cao Yến, sinh năm 1966.
Phó ban dân vận huyện ủy để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong thời gian ông này giữ chức trưởng phòng tài nguyên và môi trường huyện.
Cùng với Nguyễn Cao Yến, Ninh Thành Luân sinh năm 1987, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắc Hà.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, quá trình công tác tại phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắc Hà.
Từ tháng 3 năm 2017 đến tháng 10 năm 2018, Nguyễn Cao Yến và Ninh Thành Luân biết rõ không có căn cứ để giao đất thu tiền sử dụng đất.
Không qua đấu giá theo quy định đối với một số diện tích đất trên địa bàn huyện.
Nhưng vẫn tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà ban hành tờ trình đề nghị Thường trực Hội đồng Nhân dân huyện.
Cho chủ trương thực hiện việc giao đất trên địa bàn.
Sau đó cả hai đã trực tiếp lập hồ sơ.
Tờ trình tham mưu đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà giao đất ở không qua đấu giá trái quy định.
Tổng số lô đất đã ký quyết định giao đất không qua đấu giá, không đúng đối tượng là 81 lô đất ở.
Cho 50 trường hợp với tổng diện tích là gần 26 m hai.
Quy thành tiền là hơn 5,8 tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan điều tra công an tỉnh Con Tum tiếp tục điều tra làm rõ.
Lên mạng xã hội Facebook giao mua xe máy.
Sau đó dùng thủ đoạn giả.
Chuyển tiền ngân hàng để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lưu Hoàng Ngọc Phong, 20 tuổi.
Trú tại xã Hòa Thuận vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 20 tháng 2, Phong lên mạng xã hội Facebook.
Và thấy anh Y Khưng Ajun có đăng bán một chiếc xe máy nên nhắn tin hỏi mua.
Sau đó cả hai gặp mặt và thỏa thuận mua bán chiếc xe trên với giá 34 triệu đồng bằng hình thức chuyển khoản.
Lúc này Phong tải hình ảnh trên mạng rồi chỉnh sửa thông tin về việc đã chuyển thành công.
Số tiền 34 triệu đồng và đưa cho anh Y Khương Ajun xem.
Vì tin tưởng là Phong đã chuyển tiền cho mình nên anh A Khưng đã giao xe máy.
Cùng giấy chứng nhận đăng ký và bảo hiểm xe cho Phong.
Chiếm đoạt được chiếc xe, Phong điều khiển đến một tiệm cầm đồ.
Cầm cố được 24 triệu đồng tiêu xài cá nhân cho đến khi bị bắt.
Công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với nhóm đối tượng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả danh người mua hàng trên mạng xã hội.
Nhắn tin vờ đang ở nước ngoài đặt mua hàng cho người thân tại Việt Nam.
Rồi gửi mã động dưới dạng đường link và yêu cầu người bán nhấn vào đường dẫn.
Theo hướng dẫn để nhận thanh toán tiền.
Khi người bị hại làm theo sẽ bị các đối tượng chiếm đoạt thông tin tài khoản ngân hàng.
Mật khẩu đăng nhập OTP, từ đó đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và chuyển toàn bộ số tiền vào tài khoản của nhóm rửa tiền.
Để đối phó, nhóm đối tượng lập nhiều tài khoản ảo nhận tiền.
Sau đó mới chuyển về tài khoản của nhóm chủ mưu.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày mười tháng 7 năm 2021 đến ngày 20 tháng 11 năm 2021.
Các đối tượng đã tìm cách rửa số tiền đến hơn.